Ngày 30 tháng 1, tức ngày 6 tháng Giêng năm Canh Tý, tại cánh đồng thôn Đội Tín, xã Đội Sơn.
Huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã diễn ra hội thi vẽ trang trí châu lễ hội tịch điền Đội Sơn năm 2020.
Tham gia hội thi có gần 30 họa sĩ đến từ thủ đô Hà Nội và các tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Ninh Bình, Thái Bình.
Ngay từ sáng sớm, những chú trâu được chọn lựa từ các thôn xóm trong vùng.
Được tập kết tại bãi gần sân khấu chính để làm giá vẽ cho các họa sĩ.
Sau hồi trống khai hội, các họa sĩ về khu sân bãi nhận trâu và bắt đầu thể hiện ý tưởng sáng tạo nghệ thuật của mình trên mình trâu.
Tất cả các năm thì nó liên quan đến 12 con giáp và các họa sĩ thì thường liên tưởng đến những con giáp để vẽ trên mình con trâu.
Cái suy tưởng và cái liên tưởng của họa sĩ đều liên quan đến cái sự khởi đầu tốt đẹp cho một cái vụ mùa của năm.
Hội thi vẽ trang trí trâu lễ hội tịch điền Đội Sơn.
Là nét văn hóa độc đáo riêng có của vùng đất Đội Sơn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Qua đó góp phần khuyến khích phát triển sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới của đất nước nói chung, tỉnh Hà Nam nói riêng.
Từ ngày mà phục dựng khởi xướng từ năm 2009 đến giờ.
Cái cuộc thi vẽ trâu này nó cũng có riêng có của Hà Nam đấy, trong cái lễ hội Tịch Điền.
Và đến bây giờ đấy thì trong cái cuộc thi này.
Để lấy những cái con trâu, một là nó cũng đảm bảo được yêu cầu của ban tổ chức.
Thí dụ như cái mô típ dân gian này, hoặc là hai nữa là một số những cái để nói về cái khuyến nông.
Trong đó năm nào, đặc biệt là cái lễ hội này là năm nào cũng có 1 đến 3 họa sĩ người nước ngoài.
Hội thi vẽ trang trí châu năm 2020 tạo nên nét văn hóa riêng của lễ hội vùng đất Đội Sơn.
Tạo được ấn tượng cho du khách đến với lễ hội.
Những chú trâu đạt giải sẽ tham gia nghi thức xuống đồng cày tịch điền vào ngày hôm nay 31 tháng 1.
Tức ngày mùng 7 tháng Giêng năm Canh Tý.